Tội phạm này, trong những năm gần đây, lực lượng công an huyện đã tổ chức các tổ tự quản, đội an ninh cơ động tới từng thôn, xóm.
Việc này đã mang lại hiệu quả tích cực, góp phần phát hiện, ngăn chặn và phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật có liên quan đến ma túy. Cái kết quả nó cũng đã mỹ mãn là một là sau khi cái nghiện nó không còn mấy nữa. Thế trong khi làm đây thì chúng tôi có.

Tính tích cực của nhân dân theo phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ ở cơ sở, góp phần xây dựng xã hội bình yên, trật tự, văn minh.
Là cơ sở để xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân và thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc. Rồi.
Các cái mô hình phong trào có thể phát triển rất là đa dạng và phát triển cả chiều rộng lẫn chiều sâu.
Có hàng nghìn mô hình về các tổ chức quần chúng tham gia bảo vệ an ninh.
Công tác lãnh đạo tổ chức xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thời gian tới thì theo tôi, cái thứ nhất là chúng ta tiếp tục quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Đảng và Nhà nước, cái chủ trương của Đảng, của Nhà nước về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ

Trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc. Một lần nữa xin được cảm ơn Đại tá Nguyễn Thế Chi đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân và xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông. Thưa quý vị và các bạn, chương trình nghệ thuật Những người con của nhân dân do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp cùng Nhà hát Tuổi Trẻ và Công ty Truyền thông đa phương tiện Phượng Hoàng tổ chức nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân đã hoàn thiện những công đoạn cuối cùng để sẵn sàng phục vụ khán giả cả nước vào tối ngày hôm nay.
Và ngay trong chiều tối ngày hôm qua thì buổi tổng duyệt của chương trình đã diễn ra tại nhà hát Âu Cơ với sự góp mặt của đông đảo đội ngũ sáng tác nghệ thuật và các nghệ sĩ của nhà hát Tuổi Trẻ cùng các đơn vị phối hợp.
Mở đầu chương trình là tổ khúc hai tác phẩm Biết ơn chị Võ Thị Sáu và Người công an thân yêu.
Đây là sự sắp xếp có chủ ý của nhạc sĩ Bùi Minh Đạo với vai trò là đạo diễn âm nhạc của chương trình.
Mở đầu thay vì là những cái mà nó rất là mạnh mẽ, hoành tráng thì tôi lại muốn mở đầu bằng giọng ca Khánh Linh thật là trong trẻo, thật là đẹp đẽ.
Và cái hình tượng người Võ Thị Sáu đấy, cái sự hy sinh của Võ Thị Sáu như là một cái hạt giống để nảy mầm và phát triển lên cái lực lượng công an sau này.
Xen giữa những tiết mục ca mối nhạc là vở kịch ngắn do tập thể diễn viên nhà hát Tuổi Trẻ dàn dựng và biểu diễn.
Phản ánh một phần đời sống của lực lượng công an khi được đưa về ở gần dân hơn.
Vở kịch ngắn Những người con của nhân dân của tác giả Đinh Tiến Dũng, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Sĩ Tiến sẽ là những hình ảnh dung dị.
Chân thực về những bỡ ngỡ ban đầu, về sự vất vả chăm dâu đổ đầu tằm để cùng lăn lộn và sống cùng dân.
Thông điệp của vở kịch cũng chính là chủ đề của chương trình nghệ thuật đặc sắc mà ban tổ chức và đội ngũ những người làm chương trình muốn truyền tải.
Vai trò chức năng nhiệm vụ của cái người cảnh sát trong cái câu chuyện về với xã nó lớn hơn rất nhiều.
Nó có thể là chia sẻ sự hiểu biết của mình, lĩnh vực được đào tạo, không chỉ là nghiệp vụ mà vấn đề là gần dân, sống với dân.
Thì cái ứng xử của cái người cảnh sát với nhân dân như thế nào và đổi lại cái quan điểm của dân đối với cái anh cảnh sát đấy sẽ thay đổi ra sao.
Thì chúng ta muốn khẳng định lại một câu chuyện, tức là những người lính công an ấy, những cái sĩ quan được đào tạo bài bản đấy.
Được sống gần dân và được chia sẻ những cái nỗi niềm của mình.
Và dân cũng qua đó mà thấy được những cái nét đẹp của người chiến sĩ công an.
Chương trình được chia làm 3 chương.
Chương 1 Nhớ lời Bác dạy, chương 2 Vẻ đẹp người chiến sĩ công an nhân dân và chương 3 Câu chuyện của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đây là chương trình nghệ thuật mang ý nghĩa to lớn.
Do vậy các nghệ sĩ diễn viên đã phấn khởi tham gia với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Mong muốn mang đến một chương trình chất lượng, mang đậm dấu ấn hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân, gần dân, là người con của nhân dân.
Chương trình nghệ thuật Những người con của nhân dân sẽ được truyền hình trực tiếp trên sóng ANTV vào lúc 8 giờ tối ngày hôm nay, 19 tháng 8.
Và trực tuyến trên các nền tảng số của ANTV. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với cụm chính sách sáng nay.
Một trong số đó là Bộ Xây dựng đã xác định thêm 11 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Cải tạo trung cư cũ, bảo đảm đủ điều kiện được vay vốn hỗ trợ lãi suất 2.
Trên cơ sở báo cáo của các địa phương đến ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Và ra soát điều kiện theo quy định của Nghị định số 31/2022 NDCP.
Bộ Xây dựng đã xác định thêm 11 dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo trung cư cũ.
Đảm bảo đủ điều kiện được vay vốn hỗ trợ lãi suất 2% từ ngân sách nhà nước.
Theo danh mục có 7 dự án nhà ở xã hội, nhà ở dành cho công nhân đủ điều kiện vay vốn.
Trong đó có 3.
Dự án tại thành phố Hồ Chí Minh và 4 dự án tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2022.
Thông tư 02 của Ủy ban dân tộc hướng dẫn thực hiện một số dự án thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
giai đoạn một từ năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm

Hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo sinh sống trên địa bàn vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Hộ nghèo dân tộc Kinh sinh sống ở xã đặc biệt khó khăn.
Thôn đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Chưa có nhà ở hoặc nhà ở bị rột nát hư hỏng.
Ngân sách nhà nước hỗ trợ đầu tư xây dựng một căn nhà theo phong tục tập quán của địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Trước kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Và cho biết thời gian tới.
Ga Hà Nội và ga Giáp Bát sẽ di rời ra ngoại thành.
Để xây dựng tuyến đường sắt đô thị Metro Yên Viên Ngọc Hồi.
Dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 1 Yên Viên Ngọc Hồi dài 28,7 km.
Trên tuyến sẽ xây dựng hai cầu đường sắt mới qua sông Hồng và sông Đuống.
Để thay thế cầu Long Biên và cầu Đuống hiện tại.
Tuyến đường sẽ đi qua các ga đô thị là Hà Nội và Giáp Bát.
Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Báo Tuổi Trẻ thông tin, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Hiện nay Việt Nam đang có biến thể phụ của Omicron.
Bao gồm BA.4, BA.5, BA.2.12.1 và BA.
Với khả năng lây lan nhanh hơn chủng gốc.
Vậy người dân cần phải làm gì để phòng chống những biến thể mới này?
trong thời gian qua cả nước ghi nhận trung bình khoảng hai bệnh nhân

Ngày 16 và ngày 18 tháng 8, con số này vọt lên trên dưới 3.000 ca.
Cao nhất trong 3 tháng gần đây.
Ngày 17 tháng 8, cả nước ghi nhận 3 ca tử vong, cao nhất trong nhiều ngày trở lại.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Các sự kiện công cộng Bộ Y tế nhận định số ca mắc mới được thông báo hiện nay.
Vẫn thấp hơn so với thực tế.
Ông Phu cũng nhận định COVID-19 không biến mất, có thể trở thành bệnh cúm mùa.
Vì vậy người dân không nên chủ quan mà lơ là các biện pháp phòng dịch.
Trong thời gian qua đã ghi nhận nhiều ca tái nhiễm, thậm chí có người nhiễm tới lần thứ ba, lần thứ tư.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, thực hiện công điện của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc tăng cường công tác tiêm chủng vaccine 19 trên địa bàn.
Các quận huyện đã đồng loạt tăng tốc bao phủ vaccine covid mười chín.
Khẩn trương triển khai chiến dịch đẩy mạnh tỷ lệ tiêm chủng.
Nhất là tiêm mũi 3 và mũi 4 đến các tầng lớp nhân dân.
Việc tiêm vaccine COVID-19 vẫn là biện pháp hiệu quả và có ý nghĩa chiến lược trong phòng chống dịch bệnh. Sau 4 đến.
6 tháng hoàn thành mũi tiêm cơ bản, đa số người dân đã giảm miễn dịch.
Đặc biệt có những người có bệnh lý nền, người lớn tuổi, người suy giảm miễn dịch còn giảm hơn nữa.
Do đó, những đối tượng này cần phải tiêm nhắc lại đúng lịch, đúng liều để duy trì miễn dịch, tránh dịch xâm nhập.
Việc tiêm nhắc lại vaccine COVID-19 sẽ làm gia tăng nồng độ kháng thể bảo vệ.
Đáp ứng với các biến chủng mới của COVID-19, qua đó sẽ giúp cho cơ thể được bảo vệ trước nguy cơ mắc COVID-19.
Với nhan đề Nguy cơ vỡ trận hệ thống xe buýt công cộng, trợ giá thông minh để xe buýt hoạt động hiệu quả.
Báo Lao động thông tin, trước sức cạnh tranh ngày càng gay gắt của hệ thống xe buýt chạy điện và chạy khí.
Các chuyên gia giao thông cho rằng xe buýt truyền thống muốn thu hút được khách thì cần phải thay đổi tổng thể.
Để đáp ứng được nhu cầu đi lại ngày càng cao của người dân.
Đồng thời, nhà nước cũng cần phải tính toán lại phương thức trợ giá để nâng cao hiệu quả hoạt động của xe buýt truyền thống.
Với xu thế hiện nay, hệ thống các tuyến xe buýt chạy điện sạch sẽ và văn minh sẽ tương lai là tương lai của vận tải hành khách nội đô.
Và điều này sẽ gây ra áp lực rất lớn lên hệ thống các tuyến xe buýt chạy xăng dầu truyền thống.
Trước sức cạnh tranh ngày càng gay gắt của hệ thống xe buýt chạy điện và chạy khí.
Các chuyên gia giao thông cho rằng xe buýt truyền thống muốn thu hút được khách cần phải thay đổi để đáp ứng yêu cầu.
Cũng trên báo Lao động có bài viết thông tin, giai đoạn 2016-2021, VETC ghi nhận doanh thu tăng trưởng với tốc độ lớn theo từng năm.
Tuy nhiên, bất chấp doanh thu đi lên thì lợi nhuận sau thuế của VETC lại vận hành theo hướng năm sau thua lỗ cao hơn năm trước.
Theo thông tin giai đoạn 2016-2021, VETC ghi nhận doanh thu tăng trưởng với tốc độ lớn theo từng năm.
Từ 6 tỷ đồng vào năm 2016 lên 24 tỷ đồng năm 2017.
Tỷ đồng vào năm 2018, 2019 là 131 tỷ đồng năm 2020 và 185 tỷ đồng năm 2021.
Thế nhưng bất chấp doanh thu đi lên thì lợi nhuận sau thuế của VETC lại bất ngờ vận hành theo hướng năm sau.